Tuy nhiên, đây lại là những công việc phức tạp và đòi hỏi nhiều thời gian.
Tuy các cơ quan hữu quan của chính phủ và Hà Nội đã có nhiều yêu cầu việc chốt tiến độ vận hành.
Nhưng đến nay vẫn chưa có thời điểm cụ thể cho vấn đề này.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải, 1% công việc còn lại gồm chỉnh trang hoàn thiện mỹ quan.
Hoàn chỉnh hồ sơ, lắp đặt một số thiết bị, thực hiện nốt các thử nghiệm và các bước đánh giá an toàn.
Vận hành thử toàn hệ thống để kiểm chứng hoạt động của thiết bị và đánh giá độ sẵn sàng của hệ thống và nhân sự vận hành.
Hiện nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc triển khai rất chậm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vẫn chưa cấp giấy chứng nhận đăng kiểm nào cho 13 đoàn tàu dự án.
Do tổng thầu chậm trễ cung cấp hồ sơ và chậm trong khắc phục các chi tiết kỹ thuật.